Khảo sát việc thực hiện quy định về giá trông giữ phương tiện xe đạp, xe máy, ô tô trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ban Kinh tế Ngân sách, Hội đồng Nhân dân thành phố vừa có kết luận các điểm không thực hiện việc thu giá dịch vụ trông giữ phương tiện.
Theo quy định, cao hơn từ 2 đến 3 lần mức thu quy định của thành phố.
Quy định của thành phố tại các điểm danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử văn hóa đối với xe máy ban ngày thu 3.000 đồng một lượt.
Song tất cả các điểm đoàn khảo sát đến đều thu cao hơn quy định, hầu hết là 10.000 đồng một lượt.
Đối với ô tô xe đến 9 ghế ngồi và xe tải từ 2 tấn trở xuống quy định thu 30.000 đồng một lượt, nhưng thực tế thu 50.000 đồng một lượt.
Nhiều điểm thu không có biên lai, vé hoặc có biên lai, vé thu do đơn vị tự lập chưa đúng quy định, trên biên lai không ghi giá trông giữ phương tiện.
Từ kết quả khảo sát, Ban Kinh tế Ngân sách đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các ngành các cấp kiểm tra chấn chỉnh.
Ngay việc thu giá dịch vụ trông giữ phương tiện tại các điểm di tích, danh lam thắng cảnh, bến xe của thành phố theo đúng quy định.
Công khai đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh của người dân, có biện pháp xử lý, xử phạt và thường xuyên kiểm tra kiểm soát.
Không để tái diễn vi phạm đối với các đơn vị để xảy ra vi phạm, kiên quyết thu hồi giấy phép đối với những đơn vị tái vi phạm.